Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã điều trị khỏi 813.963 ca mắc COVID-19.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị hiện chỉ còn gần 2.700 ca nặng.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 77,1 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là 54,5 triệu liều, tiêm mũi hai là 22,6 triệu liều.
Thần tốc truy vết, xét nghiệm nhanh, khoanh vùng gọn, khẩn trương, đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm.
Là những biện pháp cấp bách mà tỉnh Hà Giang đã và đang triển khai ngay liên tục.
Ghi nhận các ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng trong 4 ngày qua, tính đến tối ngày 28 tháng 10.
Hà Giang đã ghi nhận 80 ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Trong khi đó, theo báo cáo nhanh của Sở Y tế Phú Thọ, trong ngày 28 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận 81 ca mắc covid mười chín mới.
Đây là ngày tỉnh Phú Thọ ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 nhiều nhất từ trước cho đến nay.
Lũy tích toàn tỉnh kể từ ngày 14 tháng 10 cho đến nay ghi nhận 545 ca mắc COVID-19.